Dẫn đến hậu quả đáng tiếc nên tổ công tác đã đưa người phụ nữ này lên xe ô tô. Vụ việc được đội cảnh sát giao thông số 6 xử lý theo quy định của pháp luật. Trước đó khoảng 19 giờ 15 phút ngày 5 tháng 3, người dân tại xã Nậm Cần báo tin có vụ án mạng xảy ra khiến một cô gái tử vong.
Quá trình điều tra, cơ quan công an xác định nạn nhân là Lò Thị L, sinh năm 2003, trú tại xã Nậm Cần, huyện Tân Uyên.
Nghi phạm sát hại nạn nhân là Lò Văn Sươm, sinh năm 2001, trú tại bản Nậm Xá, xã Nong Hẻo, huyện Sìn Hồ.
Trước khi gây án, đối tượng mặc áo kẻ màu đen, quần bò màu đen, đi dép màu đen.
Sau khi gây án, nghi phạm đã cầm theo dao bỏ chạy theo hướng xã Nậm Sỏ, nghi chạy sang huyện Sìn Hồ.
Hiện lực lượng công an huyện Tân Uyên đang tập trung truy bắt đối tượng gây án.
Công an tỉnh Lai Châu kêu gọi đối tượng gây án sớm ra đầu thú và đề nghị quần chúng nhân dân chia sẻ.
Lan tỏa thông tin để cộng đồng được biết, cung cấp thông tin về đối tượng có đặc điểm như ảnh kèm theo.
Để phục vụ tiến trình điều tra, sớm bắt giữ đối tượng gây án.
Đầu mối tiếp nhận thông tin như sau.
theo thông tin ban đầu sự biệt xảy ra vào chiều ngày bốn tháng ba
tại khu vực đường ven hồ gần phố tô ngọc vân tây hồ hà nội
Lai Châu hoặc báo cho cơ quan công an nơi gần nhất. Theo thông tin ban đầu, sự việc xảy ra vào chiều ngày 4 tháng 3 tại khu vực đường ven hồ gần phố Tô Ngọc Vân, Tây Hồ, Hà Nội. Vào thời điểm trên, nam tài xế.
Điều khiển ô tô biển kiểm soát Hà Nội lưu thông trên đường bị hai đối tượng nam giới đi xe máy chặn lại.
Các đối tượng tấn công tài xế taxi dẫn đến thương tích nặng rồi bỏ đi.
Nạn nhân được đưa vào bệnh viện cấp cứu.
Bước đầu xác định, tài xế taxi là LXT, sinh năm 1980, quê ở tỉnh Thái Nguyên, bị chấn thương sọ não.
Đến chiều ngày 5 tháng 3, do vết thương quá nặng, anh Tê đã tử vong.
Vụ việc bước đầu được làm rõ vào lúc 22 h.
25 phút ngày 3 tháng 3, công an quận Hai Bà Trưng.
Nhận được tin báo tại khu vực ngã tư Lò Đúc, Phạm Đình Hổ có một đối tượng đánh nhau gây mất trật tự.
Các đối tượng sử dụng hung khí như xẻng, gậy gộc để tấn công người khác.
Khi lực lượng chức năng đến hiện trường, các đối tượng đã bỏ đi.
Qua điều tra làm rõ, lực lượng chức năng tiến hành tạm giữ 18 thanh thiếu niên liên quan đến vụ việc.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận đã xảy ra mâu thuẫn trên đường phố do va chạm, lời qua tiếng lại.
Tám đối tượng nêu trên thuộc hai nhóm.
Sau khi có va chạm, lời qua tiếng lại, các đối tượng đã đuổi đánh nhau qua các tuyến phố Nguyễn Công Trứ, Thi Sách, Lò Đúc, Phạm Đình Hồ.
Chiều ngày 5 tháng 3, đại diện lãnh đạo công an phường Trường Thịnh, huyện Ứng Hòa, Hà Nội.
Xác nhận thông tin về một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng vừa xảy ra trên địa bàn vào trưa cùng ngày.
theo đó vào khoảng mười một h năm mươi ba ngày năm tháng ba tại km bảy trăm linh đường bốn trăm hai mươi chín b thuộc địa phận thanh sam trường thịnh ứng hòa

429B thuộc địa phận Thanh Sam, Trường Thịnh, Ứng Hòa đã xảy ra vụ tai nạn giao thông liên hoàn giữa hai xe ô tô tải và một xe ô tô con.
Cụ thể, các phương tiện trong vụ tai nạn được xác định là xe tải biển kiểm soát 29H 79775 do anh Nguyễn Văn Quy.
Sinh năm 1990, trú tại huyện Mỹ Đức, Hà Nội điều khiển, di chuyển hướng cầu Lão đi cầu Mỹ Hòa.
Xe ô tô loại 4 chỗ biển kiểm soát 30G 57676 do anh Nguyễn Văn Hát, sinh năm 1983, trú tại huyện Mỹ Đức điều khiển.
Trên xe có anh Nguyễn Văn Hát, sinh năm 1989, trú tại huyện Ứng Hòa.
Và chị Nguyễn Thị L, sinh năm 1993, trú ở huyện Mỹ Đức.
Cuối cùng là xe ô tô tải biển kiểm soát 29H 84572 do Nguyễn Duy Tê, sinh năm 1973, trú ở xã Phương Trung, huyện Thanh Oai điều khiển.
vụ tai nạn đã khiến xe ô tô bốn chỗ hư hỏng nghiêm trọng và mắc kẹt dưới gầm xe ô tô tải hai mươi chín h tám mươi bốn nghìn năm trăm bảy mươi hai
29H 84572. Anh Nguyễn Văn Hát bị thương nặng, được đưa đi cấp cứu nhưng đã tử vong.
Một số nhân chứng có mặt tại hiện trường cho biết, tại thời điểm xảy ra tai nạn, xe tải 29H 79775 phanh gấp do có tình huống giao thông bất ngờ.
Sau đó, xe 4 chỗ biển kiểm soát 30G 57676 đi phía sau cũng phanh gấp.
Và đúng lúc đó, xe tải 29H 84572 lao đến, húc dồn xe ô tô con, khiến phương tiện này bị kẹp giữa, biến dạng.
Hiện vụ việc vẫn đang được công an huyện Ứng Hòa tiếp tục điều tra làm rõ.
Sau khi củng cố hồ sơ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Gia Bình đã vừa ban hành quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam đối với Trịnh Xuân Thành và Nguyễn Xuân Trúc, đều sinh năm 1987, tại xã Xuân Lai, huyện Gia Bình, về tội chống người thi hành công vụ.
Như đã đưa tin, tối mùng 3 tháng 3, trong lúc tổ công tác đội cảnh sát giao thông công an huyện Gia Bình, tỉnh Bắc Ninh.
Đang làm nhiệm vụ kiểm tra, xử lý nồng độ cồn, bất ngờ bị hai đối tượng tấn công.
Thời điểm trên, tổ công tác phát hiện hai tài xế điều khiển phương tiện tham gia giao thông có biểu hiện say xỉn nên đã dừng xe kiểm tra.
Trong lúc tổ công tác lập biên bản vi phạm hành chính, tạm giữ phương tiện theo quy định, tài xế trên đã đến xin bỏ qua lỗi vi phạm.
Không đạt được mục đích, người này và thanh niên đi cùng đã lao vào tấn công tổ công tác cảnh sát giao thông.
Trước hành vi manh động của các đối tượng, tổ công tác và người dân chứng kiến vụ việc đã hỗ trợ khống chế, bàn giao những người này cho cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Gia Bình xử lý theo quy định.
Qua kiểm tra, đối tượng Trịnh Xuân Thanh vi phạm nồng độ cồn mức 0,614 mg trên một lít khí thở.
Người ngồi sau là Nguyễn Xuân Trúc có nồng độ cồn là 0,442 mg trên một lít khí thở.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Gia Bình đang tiếp tục củng cố hồ sơ, xử lý vụ việc theo quy định.
Công an huyện Bầu Bàng, tỉnh Bình Dương phát thông báo kêu gọi người dân tố giác tội phạm vụ cướp tài sản xảy ra tại tiệm vàng ở thị trấn Lai Uyên.
Theo thông báo này, nhóm đối tượng cướp tài sản ở tiệm vàng BQ, thị trấn Lai Uyên, huyện Bầu Bàng, có 4 người, gồm 3 nam 1 nữ.
Các đối tượng đi trên hai chiếc xe máy. Sau khi lấy lượng lớn vàng thì bỏ trốn ra đường quốc lộ 13.
Công an huyện Bầu Bàng kêu gọi người dân nếu phát hiện các đối tượng nghi vấn liên quan đến vụ cướp thì liên hệ cung cấp thông tin cho công an gần nhất.
Đối với chủ nhà nghỉ, khách sạn, chủ nhà trọ thường xuyên kiểm tra, theo dõi chặt chẽ người ra vào thuê nghỉ, thuê trọ, chú ý các dấu hiệu nghi vấn.
Trường hợp nghi ngờ thì nhanh chóng báo ngay cho lực lượng chức năng gần nhất.
Mới đây tại bãi giữ xe trên đường Lê Hồng Phong, phường 12, quận 10, tp Hcm bất ngờ xảy ra hỏa hoạn.
Ngọn lửa bùng phát từ ô tô cấp cứu đậu trong góc bãi xe này.
Cột khói đen nghi ngút bốc cao vài chục mét.
Ngay khi phát hiện cháy, nhân viên trông giữ xe và nhiều người dân hô hoán cầm bình chữa cháy mini đến tiếp cận dập lửa nhưng bất thành.
Tiếp nhận tin báo, cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận 10 điều động xe cứu hỏa cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ đến phun vòi rồng dập lửa.
Hỏa hoạn làm ô tô cấp cứu bị thiêu rụi, hai xe máy bên cạnh cũng bị ảnh hưởng.
Công an huyện Bến Lức đang phối hợp cơ quan chức năng tiến hành khám nghiệm và xác định danh tính người đàn ông tử vong dưới ao trong một khu dân cư.
Theo thông tin ban đầu, một số người dân đi ra phía ao ở gần khu dân cư 135, thị trấn Bến Lức thì thấy một vật thể nổi dưới ao, được bao phủ xung quanh bằng cây cỏ nên lại kiểm tra.
Theo đó, người dân phát hiện đó là một người đàn ông đã tử vong.
Nạn nhân nằm nổi trên mặt nước trong tư thế nằm úp, trên người mặc quần jean và áo thun màu đen thể thao số 8.
Công an tỉnh Quảng Bình cho biết, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh phối hợp Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh.
Thi hành quyết định tạm giữ và lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với Mai Xuân Hữu về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo kết quả điều tra ban đầu, lợi dụng danh nghĩa phóng viên, trước đây Mai Xuân Hữu, sinh năm 1984, trú tại thôn Nam Hồng, xã Nhân Trạch, huyện Bố Trạch.
Là cộng tác viên của một số tờ báo, nhưng hiện nay không cộng tác hay làm việc cho cơ quan báo chí nào.
Mai Xuân Hữu chụp ảnh các xe ô tô tải của một số doanh nghiệp, sau đó đưa ra thông tin là bản thân có mối quan hệ với các cơ quan chức năng.
Và giới thiệu có khả năng can thiệp, tác động để các xe tải của các cá nhân doanh nghiệp có thể thuận lợi trong việc lưu thông.
Một số chủ doanh nghiệp đã tin tưởng và nhiều lần đưa tiền cho Hữu lo việc đi lại thuận lợi.
Ngày 5 tháng 3, Bệnh viện Nhi đồng tp Hcm cho biết đơn vị vẫn đang theo dõi sát trường hợp của bệnh nhi LHK, sinh năm 2009, ngụ xã Vĩnh Lộc A.
Huyện Bình Chánh, tp hcm. Khai thác bệnh sử ghi, cách nhập viện ít giờ, trẻ bị người hàng xóm cùng dãy trọ dùng kéo tác động vào đùi trái vì mâu thuẫn cá nhân, người nhà không trực tiếp chứng kiến.
Khi được hàng xóm gọi, cha mẹ chạy ra đã thấy con trai ngất xỉu. Ngay lập tức, trẻ được đưa đến bệnh viện địa phương trong tình trạng nguy kịch.
Bệnh nhi nhanh chóng được các y bác sĩ dốc sức xử trí, sau đó chuyển đến tuyến trên. Khi vào Bệnh viện Nhi đồng thành phố, bé đã lừ đừ, môi tái.
Bệnh nhi được làm xét nghiệm khẩn, chẩn đoán có vết thương mạch máu đùi trái giờ thứ ba.
Qua hội chẩn, chuyên khoa chỉnh hình và mạch máu, các bác sĩ tiến hành mổ thám sát, thấy bệnh nhi bị rách tĩnh mạch đùi nên khâu nối mạch máu và cắt lọc vết thương.
Sau mổ, bệnh nhi được sử dụng thuốc chống đông. Đến nay, sau gần 2 tuần điều trị, tình trạng bé Ca cải thiện dần, tưới máu chân trái tốt, cử động khá.
Bên trong túi xách có một điện thoại di động. Sau khi xảy ra vụ việc.
Chị Sahu đã đến công an phường Phước Mỹ, quận Sơn Trà trình báo.
Lãnh đạo Công an thành phố Đà Nẵng chỉ đạo phòng cảnh sát hình sự tiếp nhận thông tin, phối hợp truy bắt đối tượng gây án.
Đến ngày 4 tháng 3, trinh sát phòng cảnh sát hình sự phối hợp với đội cảnh sát hình sự công an quận Sơn Trà tiến hành bắt giữ đối với Đoàn Công Tấn Lực, 22 tuổi, trú xã Quế Thuận, huyện Quế Sơn, tỉnh Quảng Nam, là đối tượng gây ra vụ cướp giật vừa nêu.
Tại cơ quan công an, bước đầu Lực thừa nhận hành vi của mình, đồng thời cho biết bản thân có một tiền án về tội mua bán trái phép chất ma túy và bị xử phạt 4 năm tù giam.
Đối tượng này mãn hạn tù vào tháng 3 năm 2023 và mới từ Quảng Nam ra Đà Nẵng khoảng một tháng thì gây ra vụ cướp giật như trên.
Hiện vụ việc đang tiếp tục được phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Đà Nẵng điều tra mở rộng.
Ô tô tải chở đầy ga phục vụ sinh hoạt đi qua khu vực Cầu Đen, xã Khánh Hà, huyện Thường Tín, Hà Nội, bất ngờ bốc cháy.
Do không được kiểm soát nên đám cháy đã bất ngờ lan sang nhà xưởng bên cạnh đường rồi tạo thành quầng lửa bốc cao.
Nhận được tin báo, công an huyện Thường Tín và các lực lượng có mặt tại hiện trường khẩn trương dập lửa.
Chính quyền địa phương cũng huy động hai máy xúc tới hiện trường.
Xe cứu thương cũng được hướng dẫn tới sát hiện trường đưa người bị thương đi cấp cứu.
Đến khoảng 22 h 30 phút đám cháy cơ bản được khống chế.
Do đám cháy nằm ngoài cánh đồng xa khu dân cư nên đã giảm thiểu thiệt hại về người và tài sản.
Thông tin ban đầu, vụ cháy khiến 3 người bị thương đã được đưa đi cấp cứu tại bệnh viện.
Còn nhà xưởng bị cháy có diện tích khoảng 300 m hai, được xây dựng từ cuối năm 2020.
Việc đóng phí ghi danh, nhập học là hoàn toàn tự nguyện, dựa trên thỏa thuận giữa nhà trường và phụ huynh.
Ở hầu hết các trường, khi phụ huynh đã làm thủ tục.
Số tiền cọc không được lấy lại nếu học sinh không theo học tại trường.
Các khoản phí giữ chỗ của các trường tư thục hiện nay giao động từ 2 đến 23 triệu đồng.
Trường Trung học phổ thông Archimedes Academy huyện Đông Anh có phí nhập học đối với học sinh đầu cấp.
Học sinh chuyển ngang cao nhất đến thời điểm hiện tại 23 triệu.
Học phí hàng tháng là 8 triệu đồng.
Mức phí nhập học tại một số trường tư thục hiện nay như sau.
Trường Trung học phổ thông Lý Thái Tổ Cầu Giấy 11 triệu đồng một học sinh.
Trường Trung học phổ thông Newton 12 triệu đồng.
Trường phổ thông liên cấp Phenica 5 triệu đồng một học sinh.
Trường Trung học phổ thông Hà Nội Academy Tây Hồ 20 triệu đồng.
Bộ Giáo dục và Đào tạo cũng cho hay theo quy định tại thông tư 05.
TT-BGGDT của Bộ trưởng Giáo dục và Đào tạo ban hành quy chế tổ chức.
Và hoạt động của trường trung học phổ thông chuyên.
Chỉ tổ chức lớp chuyên trong trường trung học phổ thông chuyên.
Các lớp không chuyên đã được tuyển sinh và tổ chức trong trường trung học phổ thông chuyên.
Tiếp tục thực hiện theo quy định.
Tại thông tư 06/2012 tt bggdt của Bộ trưởng Bộ Giáo dục Đào tạo.
Ban hành quy chế tổ chức và hoạt động của trường trung học phổ thông chuyên.
Và thông tư 12/2014 TT BGGDT của Bộ trưởng Giáo dục và Đào tạo.
Sửa đổi bổ sung điều 23 và điều 24.
Quy chế tổ chức và hoạt động của trường trung học phổ thông.
Chuyên ban hành kèm theo thông tư số 06/2012 TT-BGGDT cho đến khi học hết.

Tuyển sinh vào các lớp không chuyên của trường trung học phổ thông chuyên.
Theo quy định tại Thông tư 06/2012 TT BGGDT và Thông tư số 12/2014 TT BGGDT.
được thực hiện đến hết năm học hai nghìn hai mươi ba hai nghìn hai mươi bốn
Do đó, Bộ Giáo dục Đào tạo đề nghị Sở Giáo dục Đào tạo Hà Nội.
Chỉ đạo việc tuyển sinh vào trường trung học phổ thông chuyên theo đúng quy định.
Một số điểm đo có chỉ số ô nhiễm cao.
Theo IQAir là điểm Vinhome Riverside.
Bảy Hoàn Kiếm.
Với AQI 302.
Quảng Khánh Tây Hồ.
Với AQI 282.
Sipucha Tây Hồ.
với AQI 264.
Tô Ngọc Vân Tây Hồ.
Với AQI 256.
Mỹ Đình 2 Từ Liêm.
Với AQI
Còn theo ứng dụng đo chỉ số ô nhiễm PAME.
Điểm đo tại vườn dâu Trâu Quỳ Gia Lâm.
Có chỉ số ô nhiễm 429.
Đây là chỉ số ở ngưỡng nâu.
gần mức kế khung trong bảng chỉ số ô nhiễm là năm trăm linh
Ngoài ra, nhiều điểm đo khác có chỉ số ô nhiễm cao.

đại mẫu năm tử liêm
có chỉ số aqi hai trăm bốn mươi ba
243, thị trấn Đông Anh, huyện Đông Anh.
Có chỉ số AQI 200.
Theo Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Chỉ số chất lượng không khí được tính theo thang điểm.
Khoảng giá trị AQI.
Tương ứng với biểu tượng và các màu sắc cảnh báo chất lượng không khí.
và mức độ ảnh hưởng tới sức khỏe con người.
Khi AQI ở mức từ 151 đến 200.
Đây là mức xấu.
Những người bình thường bắt đầu.
Có các ảnh hưởng tới sức khỏe.
Nhóm người nhạy cảm có thể gặp các vấn đề sức khỏe nghiêm trọng hơn.
AQI từ 201 đến 300.
Mọi người bị ảnh hưởng tới sức khỏe nghiêm trọng hơn.
Aqi 301 đến.
Đây là mức cảnh báo khẩn cấp về sức khỏe.
Khi AQI ở mức nguy hại.
Người dân được khuyến cáo nên ở trong nhà.
Đóng cửa ra vào và cửa sổ.
Nếu cần thiết phải ra ngoài.
Hãy đeo khẩu trang đạt tiêu chuẩn.
Những thông tin này cũng đã khép lại chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại.